Đồn biên phòng Bình Hiệp, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An cho biết qua công tác phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam.
Lực lượng hải quan cửa khẩu và công an thị xã Kiến Tường đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 24 kg ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam.
Theo đó, vào đêm ngày 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực bãi đậu dành cho xe chở hàng nhập khẩu từ Campuchia vào Việt Nam.
Tổ công tác của các lực lượng đã phát hiện xe ô tô tải loại 3,5 tấn biển kiểm soát 3G 3295 Phnom Penh, Campuchia chở xoài nhập lậu từ Campuchia sang Việt Nam đang bốc dỡ.
Chở xoài nhập khẩu từ Campuchia sang Việt Nam đang bốc rỡ hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bọc ni lông nghi là chứa ma túy được giấu trong các thùng đựng xoài.
Nên đã yêu cầu cả tài xế và phụ xe đưa toàn bộ số hàng nói trên về đồn biên phòng để làm rõ.
Tại cơ quan chức năng, hai đối tượng là Sok Nathita sinh năm 1984 và Chap Dane sinh năm 1995, trú tại Kandan, Campuchia.
Khai nhận toàn bộ 30 bọc ni lông kia có tổng trọng lượng 24 kg và đều là ma túy đá. Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Võ Xuân Phước.
Trú tại xã Hương Toàn, thị xã Hương Trà, liên quan đến hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nghiệp vụ, công an phường Xuân Phú nắm được nguồn tin tại phòng 808 CT2 trung cư Araya.
Do Võ Xuân Phước thuê có những hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy.
Vào lúc 4 giờ sáng ngày 10 tháng 11, Công an phường Xuân Phú đã huy động lực lượng kiểm tra hành chính đột xuất căn phòng này.
Tại đây, công an phường Xuân Phú bắt quả tang Phước đang tổ chức cho 7 đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 151 viên nén có khối lượng gần 67 g và ba gói ni lông bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng có khối lượng hơn 10 g.
Kết quả test nhanh, tất cả số đối tượng trên đều dương tính với ma túy.